Tại Hà Nội, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội đã tổ chức hội nghị giám sát tình hình thực hiện các điều ước quốc tế đã ký giữa Việt Nam và Liên bang Nga giai đoạn
Nhằm đánh giá các kết quả hợp tác và qua đó tháo gỡ các rào cản thương mại song phương.
Cũng như đề xuất các phương án để chính phủ hai nước hoàn thiện hơn nữa cơ chế thực thi các cam kết giữa hai bên.
Báo cáo của các bộ ngành cho thấy các điều ước quốc tế ký kết giữa Việt Nam Liên bang Nga đã và đang được triển khai hiệu quả.
Đóng góp đáng kể cho công cuộc xây dựng phát triển đất nước trên các lĩnh vực cụ thể như thương mại, đầu tư, dầu khí và năng lượng.
Nhất là việc triển khai các điều ước quốc tế tại các địa phương trọng điểm đã cho thấy nhiều điểm sáng tích cực.
Tạo thêm nhiều việc làm cho người dân, thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên hiện nay việc triển khai các điều ước quốc tế tại địa phương vẫn còn một số khó khăn vướng mắc trong thực hiện.
Các bộ ngành cho rằng cần quán triệt tới từng địa phương và hàng năm các địa phương phải có báo cáo với Bộ Ngoại giao về kết quả thực hiện.
Bên cạnh đó, sự quản lý giám sát của nhà nước cũng cần phải được siết chặt, bảo đảm việc thực hiện các điều ước quốc tế nghiêm túc và hiệu quả.